Hệ thống trường học, các đồ dùng trang thiết bị và tính mạng của thầy cô, học sinh thường xuyên bị đe dọa trong mỗi đợt thiên tai lớn, đặc biệt là tại khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng ven sông suối.
Trẻ em, học sinh là mầm non, tương lai của đất nước, nhưng cũng là đối tượng dễ bị tổn thương nhất khi thiên tai xảy ra.
Chính vì vậy, việc tuyên truyền giáo dục về phòng chống thiên tai trong trường học sẽ đóng vai trò quan trọng.
Giúp nâng cao nhận thức để chủ động phòng ngừa thiên tai, giảm thiểu những thiệt hại và những tai nạn đáng tiếc do thiên tai gây ra.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm nâng cao nhận thức, năng lực và tinh thần chủ động của cán bộ, thầy cô giáo, học sinh, sinh viên trong công tác phòng chống thiên tai.
Tháng 5 vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã ký kết chương trình phối hợp công tác phòng chống và giảm.
phòng chống thiên tai trong ngành giáo dục và đào tạo giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi ba
2018-2023. Chương trình tập trung vào các nội dung nghiên cứu và nhân rộng mô hình trường lớp học an toàn, thích ứng với thiên tai.
Xây dựng và bổ sung tiêu chuẩn trường học an toàn trước thiên tai.
Đặc biệt chú trọng vào nâng cao nhận thức, đào tạo kỹ năng phòng chống thiên tai cho giáo viên, học sinh, sinh viên.
Thông qua các lớp tập huấn, huấn luyện kỹ năng bơi lội và kỹ năng phòng chống khi thiên tai ập đến.
Tại tỉnh Đồng Nai, mô hình hồ bơi đã được đẩy mạnh đưa vào trong các trường học.
Đây được xem là việc làm không chỉ giúp các em học sinh có thể rèn luyện sức khỏe.
Mà quan trọng hơn là giúp các em có kỹ năng biết bơi để phòng tránh những vụ đuối nước có thể xảy ra.
Đây là tiết học bơi của các em học sinh lớp 5 trên 2, trường tiểu học Lê Văn Tám, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tiết học được đưa vào lịch học thời khóa biểu chính khóa bộ môn giáo dục thể chất hàng tuần cho các em học sinh.
Việc tổ chức dạy.
Và học bơi ngay trong hồ bơi của trường đã khiến các em cảm thấy hào hứng mỗi khi đến tiết học.
Trường Lê Văn Tám là một trong hai trường đầu tiên trong hệ thống trường công lập của tỉnh Đồng Nai tổ chức dạy bơi trong nhà trường.
Để đầu tư hai bể bơi kích thước 10 m x 5 m x 0,9 m.
mái vòm che nắng với tổng kinh phí hơn 900 triệu đồng.
Nhà trường kêu gọi đầu tư sau khi có sự thỏa thuận giữa ban đại diện cha mẹ học sinh và ban giám hiệu, công đoàn nhà trường.
Việc thu hồi vốn trong vòng 5 năm với mức thu từ 50 đến 80 ngàn đồng một học sinh một tháng.
Theo ban giám hiệu nhà trường, mô hình này được sự hưởng ứng tích cực của phụ huynh học sinh trên tinh thần tự nguyện cho học sinh tham gia.
Để cái sự vận hành tốt của hồ bơi thì.
Trong một năm qua thì giáo viên thể dục là hai giáo viên đã được tập huấn kỹ năng bơi.
Cho nên là trong quá trình và phối hợp cùng với ban đại diện cha mẹ học sinh cũng như cán bộ giáo viên nhân viên của trường.
Bước đầu thì thực hiện cái hồ bơi này khá thành công.
Có sự phối hợp giữa giáo viên thể dục đồng thời giáo viên chủ nhiệm.
Cho nên là các tiết bơi để đảm bảo được cái thời gian vừa tiết thể dục vừa tiết bơi.
Hồ bơi vận hành là học sinh.
Được bơi là trên 90% và hiện nay là trên 90% học sinh đều đã biết bơi.
Sau hiệu quả của xã hội hóa hồ bơi được thực hiện ở một số trường học.
Sở Giáo dục Đào tạo Đồng Nai đã phối hợp cùng Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch và Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Xây dựng đề án phổ cập kỹ năng bơi lội cho học sinh trên địa bàn tỉnh.
Cụ thể trong năm học 2017-2018, chương trình đưa môn học bơi vào các trường học.
Và kêu gọi xã hội hóa xây dựng hồ bơi.
Tiếp tục được thực hiện.
Cái việc mà đưa bơi vào trong trường học thì không nó là một cái môn học để rèn luyện cái sức khỏe cho các em.
Mà cũng là một cái sân chơi rất là bổ ích và thiết thực cho các em học sinh tiểu học.
Thì trong thời gian tới, phòng giáo dục cũng đang xây dựng cái kế hoạch nhân rộng các cái mô hình.
Về hồ bơi tại một số trường tiểu học mà có đầy đủ các cái điều kiện về cơ sở vật.
Chất.
Về diện tích đất, về kinh phí và đặc biệt là được sự hỗ trợ, sự tham gia của phụ huynh học sinh.
Thay vì mất thời gian ngoài giờ học để đưa đón các em đến các hồ bơi ngoài với chi phí khá lớn.
Thì mô hình đưa hồ bơi vào trường học đã và đang tạo thuận lợi cho chính cả phụ huynh, học sinh và nhà trường.
Qua đó vừa rèn luyện sức khỏe cho các em trong trường học, vừa dạy cho các em học sinh về kỹ năng biết bơi.
Nhằm phòng tránh các vụ đuối nước thương tâm có thể xảy ra vì không biết bơi.
Thiên tai ở nước ta xuất hiện với rất nhiều hình thái như rông, lốc, sét, mưa đá, bão, sạt trượt, v v.
Do đó, việc đào tạo, tập huấn bơi lội thôi vẫn chưa đủ mà rất cần giáo dục toàn diện cho học sinh.
Để các em có những kiến thức nhận biết các hình thái thiên tai, cách ứng phó khi thiên tai ập đến.
Tùy theo mỗi vùng miền và tình hình thiên tai, đặc điểm văn hóa xã hội tại địa phương.
Trong các giờ ngoại khóa hoặc tiết chào cờ đầu tuần.
Các giáo viên là người hướng dẫn có thể sử dụng các phương pháp khác nhau để truyền đạt lại cho các học sinh.
Về kiến thức, kỹ năng phòng chống thiên tai, những điều nên làm và không nên làm.
Đồng thời, phổ biến cho các em về tuyên truyền, hướng dẫn cho gia đình, bạn bè và hàng xóm chủ động phòng chống thiên tai.
Các thầy cô giáo và nhà trường cần chủ động tăng cường kiến thức và kỹ năng phòng chống thiên tai.
Tăng cường các giờ học ngoại khóa hoặc tổ chức các buổi thực hành, diễn tập về phòng chống thiên tai cho các em học sinh.
Kịp thời quán triệt diễn biến.
Cách thức phòng chống thiên tai cho các em học sinh khi có tình huống xấu xảy ra. Các em học sinh cần tích cực tìm hiểu về thiên tai xung quanh mình và kỹ năng ứng phó thông qua các tranh.
Ảnh, phim và các buổi học để bảo vệ an toàn cho bản thân mình trước các rủi ro.
Đặc biệt không vui chơi khi có mưa, bão, lốc, sét xảy ra.
Không đi qua các ngầm tràn, sông suối khi lũ về, tránh xa các ao hồ.
Nhất là trong kỳ nghỉ hè, mỗi em trở thành một tuyên truyền viên tích cực.
để bạn bè gia đình và các em học sinh có thể tìm hiểu về thiên tai xung quanh mình
Và cộng đồng xung quanh chủ động tham gia công tác phòng chống thiên tai tại nơi mình sinh sống.
Điều kiện cơ sở vật chất ở mỗi địa phương là khác nhau, nhiều nơi còn rất khó khăn.
Nhưng nếu được trang bị kiến thức, kỹ năng về ứng phó với biến đổi khí hậu và phòng chống thiên tai.
Để chủ động vận dụng sáng tạo thì có thể giảm nhẹ tối đa thiệt hại do thiên tai gây ra.
Thực tế đã cho thấy thiên tai là khó tránh khỏi.
Nhưng phòng chống để hiểm họa đó không trở thành thảm họa là điều mà chúng ta có thể làm được.
Để có cái nhìn tổng thể về công tác phối hợp phòng chống thiên tai trong nhà trường.
Và những điều cần làm khi thiên tai xảy ra đối với cán bộ, giáo viên và học sinh.
Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Trần Quang Hoài.
Tổng cục trưởng Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Xin chào ông, lần đầu tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian trả lời phỏng vấn.
Của truyền hình nhân dân.
Thưa ông, hiện tại chúng ta đang bắt đầu bước đến mùa mưa bão năm 2023.
Việc nâng cao nhận thức cho người dân, đặc biệt là lực lượng giáo viên.
Cũng như học sinh trong công tác phòng chống thiên tai.
Cũng như là giảm nhẹ rủi ro do thiên tai gây ra là điều rất cần thiết.
Vậy xin ông cho biết là hiện tại chúng ta đã và đang làm gì?
Để nâng cao nhận thức cho người dân, đặc biệt là trong hệ thống giáo dục.
Về công tác phòng chống thiên tai thưa ông?
Cái việc mà nâng cao năng lực cộng đồng.
Nói chung mà trong đó có đội ngũ học sinh, sinh viên là một đối tượng rất là đông đảo.
Hiện nay có trên 20 triệu học sinh sinh viên.
Thì Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai rất chú trọng đến cái đối tượng.
Cái đội ngũ này.
Và để đảm bảo được cái hiểu biết về thiên tai cũng như các cái giải pháp đối phó.
Thì chúng tôi đã phối hợp cùng với Bộ Giáo dục Đào tạo.
Để có ký kết cái chương trình phối hợp.
Cũng như là xây dựng các văn bản, các tài liệu.
Hướng dẫn các phim rồi các cái câu chuyện.
Và ban hành các cái tờ rơi nó rất là ngắn gọn.
Và nó dễ hiểu, phong phú để cho các trường học phổ biến.
Cho các đối tượng học sinh, sinh viên.
Để chúng ta đảm bảo an toàn trước thiên tai.
Và nhất là đối với cái thiên tai liên quan đến nước.
Trong thời gian vừa qua có rất nhiều trường đã triển khai một cách rất là tốt.
Phối hợp cùng với chính quyền địa phương.
Rồi với các cơ quan phòng chống thiên tai ở địa phương để triển khai thực hiện.
Ngoài ra chúng tôi cũng còn làm điểm ở nhiều khu vực.
Để làm cái bài học kinh nghiệm phối hợp các tổ chức quốc tế.
Như là UNDP hoặc là UNICEF.
Để triển khai rất là tích cực cho những nội dung công việc này.
Vậy xin ông cho biết đối với từng đối tượng trong hệ thống giáo dục.
Chúng ta sẽ phải làm gì khi thiên tai xảy ra?
Các thầy cô hiệu trưởng phải theo dõi tình hình diễn biến của thiên tai.
Để biết được cái thiên tai nó sẽ xảy ra ở cái khu vực.
Cái trường học, cái khu vực mà có các cháu học sinh sinh sống.
Cũng như là trên đường đi học thì nó sẽ xảy ra những tình trạng gì.
Để mà quyết định về vấn đề đảm bảo an toàn cho đầu tiên là cho trường học.
Cho chính trường học đó.
và sau đó thì để đảm bảo an toàn cho các trang thiết bị
Đảm bảo an toàn tính mạng cho các cháu khi các cháu đến học.

Với các đối tượng học sinh thì đầu tiên là các cháu sẽ phải theo dõi.
Tình hình cũng vẫn phải theo dõi là ở trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Rồi cũng nghe như là nghe lời bố mẹ hướng dẫn.
Các lời thầy cô giáo để hướng dẫn đối phó với thiên tai.
Thế và đặc biệt là không đùa nghịch ở tại những cái khu vực mà nguy hiểm.
Ví dụ như là đi qua những cái ngầm tràn.
Hoặc là khu vực có cái độ nước sâu.
Rồi cũng như là các cái khu vực ven sông vớt củi rác.
Hoặc là các cái khu vực mà có nguy cơ sạt lở đất đá.
Rồi ở ven biển thì cái việc mà đi tham gia vào các hoạt động ven biển.
Thì hết sức là phải đảm bảo an toàn.
Khi xuống nước là phải có phao bơi.
Thế hoặc là khi có tình.

Giông sét thì phải biết cách trú tránh, không được ở những gò đất cao.
Không chúi vào những cái thân cây lớn.
Hoặc là mang theo các cái trang thiết bị là bằng sắt.
Hoặc là không sử dụng điện thoại di động vào lúc đó.
Và phải tìm nơi trú tránh an toàn.
Dịp hè thì bố mẹ các cháu là phải hướng dẫn cho các cháu phải tập bơi.
Đây là một cái kỹ năng rất cần thiết.
Trong thời gian tới, ngành sẽ làm gì để tiếp tục trang bị kiến thức?
Và nâng cao nhận thức không những cho giáo viên và học sinh.
Mà tất cả người dân trong cộng đồng về công tác phòng chống thiên tai, thưa ông?
Hiện nay chúng tôi đã triển khai một cách đồng bộ.
Cũng như là ban hành các tài liệu gửi về cho các địa phương.
Đào tạo các lực lượng giảng viên để hướng dẫn cho cái nâng cao năng lực cộng đồng.
Triển khai đồng bộ tới xã hội.
Thứ hai là chúng ta phải nâng cao cái hệ thống thông tin truyền thông.
Để thông tin cũng như là tuyên truyền phổ biến các kỹ năng.
Kiến thức bằng những hoạt động rất là thiết thực, hiệu quả.
Và không chỉ trông chờ vào cái nguồn vốn của nhà nước.
Mà hiện nay các cái tổ chức quốc tế, các NGO rồi cộng đồng xã hội.
Đang tham gia rất tích cực vào trong lĩnh vực này.
Chúng ta phải tập trung vào cái việc là chúng ta đảm bảo an toàn với cái bốn tại chỗ.
Cái này là vấn đề mà cả xã hội đều phải thực hiện.
Bốn tại chỗ này không phải chỉ là bốn tại chỗ đối với người dân.
Mà bốn tại chỗ này phải còn ngoài các hộ dân ra thì còn.
Các địa phương cũng phải có bốn tại chỗ, các doanh nghiệp cũng phải có bốn tại chỗ.
Rồi các cái công trình trọng yếu về phòng chống thiên tai.
Cũng phải có bốn tại chỗ để khi có tình huống xảy ra.
Thì chúng ta xử lý nhanh chóng, kịp thời và chính xác.
Để đạt được cái hiệu quả cao nhất.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói rằng nâng cao kỹ năng phòng chống thảm họa thiên tai.
Trong các trường học là rất quan trọng.
Bởi điều đó sẽ cung cấp cho học sinh những kiến thức và kỹ năng cần thiết.
Để đối phó với thiên tai và tự bảo vệ bản thân.
Ngoài ra, mỗi học sinh sẽ là một người làm truyền thông tích cực.
Góp phần nâng cao nhận thức về phòng chống thiên tai ở nhà, trường học.
và trong cộng đồng của các em.
Đến đây chương trình Nông nghiệp chuyển động xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến khán giả quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông nghiệp chuyển động, Phòng Kinh tế, Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Com. Chương trình Nông nghiệp chuyển động được phát sóng định kỳ vào 18 giờ thứ năm.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ sáu và 13 giờ 15 phút ngày thứ bảy.
Hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Ngoài ra, quý vị cũng có thể truy cập vào trang web nhândântv.vn.
Để xem lại chương trình.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.